Khai đến các doanh nghiệp nằm trong khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh về đăng ký thực hiện phương án sản xuất ba tại chỗ. Theo đó, các doanh nghiệp trong khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh có nhu cầu tổ chức hoạt động theo phương án 3 tại chỗ hoặc một cung đường hai địa điểm hoặc linh động kết hợp cả hai phương án trên thì lập hồ sơ đăng ký gửi về Ban Quản lý các khu công nghiệp Đồng Nai. Hồ sơ đăng ký theo đúng nội dung hướng dẫn hỗ trợ tạm lưu trú để phòng chống dịch Covid-19 của Ban Quản lý các khu công nghiệp. Để xử lý nhanh hồ sơ đăng ký các phương án sản xuất ba tại chỗ, doanh nghiệp soạn hồ sơ gốc và gửi qua email hoặc về địa chỉ Ban Quản lý các khu công nghiệp Đồng Nai. Kính thưa quý vị, xin được chuyển sang những thông tin về an ninh trật tự.
Ngày 4 tháng 9, tổ công tác đồn biên phòng Cửa Đại phối hợp công an xã Thừa Đức, huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre cho biết đang tạm giữ một đối tượng bơi qua sông tránh chốt kiểm dịch để mua ma túy.
Đối tượng bị bắt giữ là Đinh Văn Nghĩa, 19 tuổi, ngụ xã Thừa Đức, huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Trước đó vào chiều ngày 3 tháng 9, tổ công tác đồn biên phòng Cửa Đại phối hợp công an xã Thừa Đức, huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre, trong lúc tuần tra trên địa bàn đã phát hiện đối tượng Nghĩa đang bơi qua sông từ phía ấp 6 xã Bình Thắng qua hướng ấp Thừa Long xã Thừa Đức có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng phát hiện bên trong khẩu trang của đối tượng Nghĩa cầm trên tay có giấu một túi ni lông, bên trong có chứa tinh thể màu trắng.
Tiến hành lấy lời khai ban đầu, đối tượng khai nhận do nghiện ma túy nên tìm cách bơi qua sông đi mua ma túy để sử dụng và túi ni lông chứa tinh thể màu trắng trên là ma túy đá vừa mới mua được.
Hiện đồn biên phòng Cửa Đại đang tiếp tục điều tra mở rộng xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 4 tháng 9, Công an phường Xuân Tân cho biết vừa phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm và về kinh tế và ma túy, Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đã phát hiện và bắt giữ hai đối tượng là Tăng Văn Trường, 43 tuổi và Hồ Thế Anh, 31 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo đó, khi đang thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch Covid-19, khi đến ngã ba phường Tân Phong, tổ công tác công an phường Xuân Tân phát hiện Trường và Thế Anh.
Điều khiển xe máy biển kiểm soát 60 B5 91607 có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đuổi theo.
Khi thấy lực lượng công an đuổi theo, Trường lấy bịch ma túy, một tép heroin và ma túy đá có trọng lượng hơn 42 gram trong người vứt xuống đất nhưng không qua khỏi mắt của lực lượng công an.
Tổ tuần tra đã đưa người cùng tăng vật về trụ sở công an phường để làm việc.
Qua đấu tranh, cả hai khai nhận mua ma túy từ một người phụ nữ không rõ lai lịch tại huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai với số tiền 15 triệu đồng để về sử dụng.
Được biết, đối tượng Tăng Văn Trường có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản, hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Sáng nay ngày 4 tháng 9, một vụ cháy đã xảy ra trên tàu chở hàng Vinafco khi mà đang neo đậu tại cảng Bến Nghé, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Và đây là con tàu có tải trọng lên đến hàng ngàn tấn.
Thông tin ban đầu khoảng 8 giờ 30 phút, lửa bất ngờ bùng phát từ một container chứa hạt nhựa và hóa chất công nghiệp trong khoang hàng của tàu Vinafco.
Thời điểm này trên tàu có 17 thuyền viên và một hành khách.
Phát hiện vụ việc, đội chữa cháy tại chỗ của cảng Bến Nghé đã huy động thiết bị tại chỗ để dập lửa, đồng thời thông báo cho lực lượng chức năng.
Công an phường Tân Thuận Đông và cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 7 cũng đã huy động phương tiện để triển khai chữa cháy.
Do thân tàu cao hàng chục mét, các chiến sĩ phải nối đường ống để tiếp cận nguồn lửa.
Cảnh sát giao thông đường thủy và bộ đội biên phòng cũng có mặt để hỗ trợ.
Sau khoảng một giờ nỗ lực, đám cháy trên khoang tàu đã được dập tắt, không gây thiệt hại về người và bảo vệ an toàn được tàu.
Bước đầu xác định thời điểm xảy ra cháy, tàu đang được bảo dưỡng, hàng cắt lan can khi đang neo đậu đã bốc xếp hàng.
Tuy nhiên, công an đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường để điều tra làm rõ vụ việc theo quy định, đồng thời thống kê thiệt hại.